Ba tấn, chiếm từ 20 đến 25% chất thải rắn đô thị. Còn đối với các địa phương đang phát triển thì chất thải xây dựng chiếm từ 12 đến 13% lượng chất thải rắn đô thị. Ước tính đến năm 2030, lượng chất thải xây dựng trên cả nước sẽ tăng lên gần 6.500 tấn một ngày.
Thành phần chủ yếu của chất thải xây dựng là đất cát, gạch vỡ, thủy tinh, bê tông và kim loại.
Tuy nhiên, những loại chất thải này hiện vẫn thường được chôn lấp cùng với chất thải rắn sinh hoạt mà chưa có hướng xử lý cụ thể.
Trên thực tế, việc phân loại xử lý chất thải xây dựng dường như đang bị bỏ quên, không nhận được sự quan tâm, dù nó đang là một nguồn thải khá lớn ra môi trường.
Hiện còn rất nhiều khó khăn.
Hạn chế trong việc phân loại xử lý loại chất thải này.
Mặc dù trong Nghị định 38/2015 NDCP về quản lý chất thải và phế liệu quy định chất thải xây dựng phải được thu gom, vận chuyển đến điểm tập kết.
Trạm trung chuyển và cơ sở xử lý được đầu tư xây dựng theo quy hoạch xây dựng, được cấp có thẩm quyền phê duyệt hoặc cơ sở tái chế, công trình khác để tái chế, tái sử dụng.
Thế nhưng tại các thành phố lớn, điển hình là ngay tại thủ đô Hà Nội, người dân khó có thể tìm được một điểm tập kết loại chất thải này một cách riêng rẽ và các bãi tập kết hiện cũng thường lâm vào tình trạng quá tải.
Doanh nghiệp tham gia vào công tác xử lý chất thải xây dựng cũng gặp khó khăn.
Điều này dẫn đến việc đổ bừa bãi chất thải xây dựng ra đường hay khu vực gần khu dân cư, gây mất vệ sinh môi trường, thậm chí ảnh hưởng đến an toàn của cộng đồng.
Chính vì vậy, tìm ra hướng giải quyết từ cơ chế, chính sách nhằm thu gom xử lý chất thải xây dựng một cách hiệu quả là điều cần phải làm để hướng đến bảo vệ môi trường bền vững.
Trong xu thế kinh tế tuần hoàn, chất thải nói chung và chất thải xây dựng nói riêng cũng cần được nhìn nhận như một dạng tài nguyên và chúng ta hoàn toàn có thể nghĩ đến việc tái chế loại chất thải này.
Với phương thức nghiền và tái chế chất thải xây dựng.
Thì chúng ta có thể giảm thiểu đến 30% lượng chất thải ra môi trường.
Tuy nhiên, việc tìm đâu ra tái chế cho loại chất thải này hiện vẫn còn rất nhiều khó khăn.
Theo thông tư số 08/2017 TT-BXG của Bộ Xây dựng quy định về quản lý chất thải rắn xây dựng là chất thải rắn phát sinh trong quá trình khảo sát, thi công xây dựng công trình.
Bao gồm công trình xây dựng mới, sửa chữa, cải tạo, di rời, tu bổ.
Phục hồi, phá rỡ.
Cũng trong điều 50 Nghị định số 38/2015 NDCP về quản lý chất thải và phế liệu quy định.
Chất thải rắn từ hoạt động xây dựng, kể cả cải tạo, phá rỡ công trình, gọi chung là chất thải rắn xây dựng, phải được phân loại và quản lý như sau.
A. Đất, bùn thải từ hoạt động đào đất, nạo vét lớp đất mặt, đào cọc móng được sử dụng để bồi đắp cho đất trồng cây hoặc các khu vực đất phù hợp.
B. Đất đá, chất thải rắn từ vật liệu xây dựng.
Gạch, ngói, vữa, bê tông, vật liệu kết dính quá hạn sử dụng được tái chế làm vật liệu xây dựng hoặc tái sử dụng làm vật liệu san lấp cho các công trình xây dựng hoặc chôn lấp trong bãi chôn lấp chất thải rắn xây dựng.
C. Chất thải rắn có khả năng tái chế như thủy tinh, sắt thép, gỗ, giấy, chất dẻo được tái chế, tái sử dụng.
Việc đổ thải bừa bãi thì có thể gây ra những cái vấn đề như chúng ta đã biết là.
Lấn chiếm không.
Đô thị, mất cảnh quan.
Chưa nói đến cái việc là gây ra ảnh hưởng đến hạ tầng đô thị.
Ví dụ như là lấn chiếm đường giao thông hay là lấp vào cống thoát nước.
Ngoài ra thì nó còn gây ra vấn đề về ô nhiễm bụi.
Một số cái vật liệu độc hại ở trong phế thải xây dựng.
Ví dụ như là các cái tấm thạch cao mà có thể gây ra và phát sinh khí H2S ra môi trường.
Hay là vật liệu amiang có thể gây ra những cái tác động.
Rất là tiêu cực đến sức khỏe con người.
Cái việc vùi lấp chất thải xây dựng có lẫn vật liệu độc hại trong đất.
Có thể gây ra các vấn đề liên quan đến ô nhiễm đất.
Hay là thấm xuống các cái nguồn nước ngầm hay là nguồn nước mặt của đô thị.
Cái việc đấy nó cũng dẫn tới cái việc là gia tăng khai thác những cái nguồn tài nguyên thiên nhiên.
Mà có thể không tái tạo được, ví dụ như các cái mỏ đá, đất đá hay là cát.
Công ty cổ phần xử lý chất thải xây dựng và đầu tư phát triển môi trường Hà Nội.
Là đơn vị đang vận hành 2 trên 3 địa điểm được phép tiếp nhận xử lý chất thải rắn xây dựng.
Tại quận Hoàng Mai, bao gồm khu đất ngoài bãi sông Hồng, dưới chân cầu Thanh Trì.
Rộng 2,5 ha thuộc phường Thanh Trì và bãi chôn lấp tại Nguyên Khê, Đông Anh.
Nhưng hiện cả hai bãi đã đầy và dự kiến dừng tiếp nhận vào cuối năm 2020.
Thậm chí hiện nay, cả hai bãi này đều không còn diện tích để chứa vật liệu đã được nghiền.
Bãi xử lý dưới chân cầu Thanh Trì đang lưu khoảng 25.000 mét khối sản phẩm đã nghiền.
Trong khi công suất chứa tối đa của bãi chỉ là 100.000 m ba.
Nếu tình trạng đầu ra cho sản phẩm tái chế vẫn không có chuyển biến.
Thì đến khoảng cuối năm nay, bãi sẽ không còn sức chứa và phải dừng tiếp nhận.
Theo cái quyết định 609 năm 2014 thì đã quy hoạch các khu xử lý chất thải rắn chung.
Trong đó có chất thải rắn xây dựng.
Tuy nhiên là quá trình triển khai.
Từ năm 2014 đến nay thì chưa triển khai được các dự án này.
Các cái bãi mà xử lý chất thải rắn xây dựng đều hình thành trước cái giai đoạn 2014.
Và theo cái cơ chế là các doanh nghiệp tự tìm đầu mối đến các địa phương.
Và hợp tác trên cơ sở là hình thành các đề án để san lấp tạo mặt bằng.
Do đó là nó cũng đã rất khó khăn trong cái việc tìm một cái địa điểm.
Theo thông tin từ Sở Xây dựng Hà Nội, trong 6 tháng đầu năm 2000.
Tại hai điểm tiếp nhận trên, công ty cổ phần xử lý chất thải xây dựng và đầu tư phát triển môi trường Hà Nội.
Đã nghiền tái chế được khoảng 126.000 tấn chất thải rắn xây dựng, trung bình 700 tấn một ngày.
Trong khi đó, theo ước tính, toàn thành phố Hà Nội mỗi ngày thải ra khoảng 3.000 cho đến 5.000 mét khối chất thải rắn xây dựng.
Riêng chất thải có thể nghiền làm vật liệu tái chế như gạch, đá, bê tông là khoảng 1.000 mét khối.
Như vậy vẫn còn một lượng lớn chất thải rắn xây dựng thải ra hàng ngày, không có địa điểm tiếp nhận.
Thế nhưng doanh nghiệp muốn tham gia tái chế cũng không đơn giản.
Cơ chế quản lý tại các bãi thì chủ yếu là các doanh nghiệp mà tự bỏ kinh phí ra để thực hiện đầu tư, quản lý, vận hành.
Thành phố thì cũng ban hành một cái đơn giá nhưng mà mới dừng lại ở cái đơn giá chôn lấp.

Lý theo công nghệ tái chế thì thành phố lại chưa ban hành bởi vì nó vướng cái thông tư 08 của Bộ Xây dựng.
Tức là quy định là doanh nghiệp đầu tư thì tự công bố giá.
Do vậy thì các công trình mà sử dụng nguồn vốn ngân sách thì sẽ khó khăn trong việc thẩm định giá, dẫn đến là cũng bị ảnh hưởng.
Hiện nay cũng chưa có quy chuẩn Việt Nam về sử dụng vật liệu tái chế trong các công trình xây dựng.
Chính vì vậy, các nhà thầu không thể đưa vào sử dụng tại các công trình.
Để sớm có phương án xử lý chất thải rắn xây dựng, tránh tình trạng quá tải, ùn ứ giống như rác thải sinh hoạt.
Thì rất cần có giải pháp tổng thể từ giải quyết vướng mắc chính sách cho đến phân loại tại nguồn phát thải.
Cũng như xây dựng quy chuẩn và đầu ra cho các sản phẩm tái chế của doanh nghiệp.
bắt đầu từ năm hai nghìn mười sáu
Dự án thiết lập hệ thống quản lý phế thải xây dựng hiệu quả nhằm kiểm soát ô nhiễm môi trường.
Và tăng khả năng chế tạo các loại vật liệu mới từ phế thải xây dựng tái chế ở Việt Nam.
Gọi tắt là SACHEP, được triển khai với thời hạn 5 năm từ 2018 đến 2023 do Đại học Xây dựng làm chủ dự án.
Kết hợp với các bộ xây dựng, Bộ Tài nguyên và Môi trường cùng một số tỉnh thành.
Với bốn hoạt động hướng tới mục tiêu chung là giải quyết những vướng mắc đang tồn tại trong xử lý chất thải rắn xây dựng.
Cái bài toán hiện tại chúng ta phải làm thế nào để có một cái bài toán quy hoạch tốt.
Và có một cái công nghệ để xử lý ngay được cái việc các cái phế thải đang có hiện tại tại bãi.
Cũng như cái phế thải sẽ sinh ra trong thời gian tới.
Vì vậy thì cái hoạt động 1 của chúng tôi thì đã xây dựng kết hợp với các chuyên gia đưa các cái quy trình này.
Và cũng như là đưa ra các cái khảo sát về đánh giá.
Dự án có trọng tâm là hướng dẫn kỹ thuật.
Cho việc phân loại chất thải xây dựng tại công trường phá rỡ.
Nội dung này đã hoàn thành dự thảo và lấy ý kiến chuyên gia, mục tiêu sẽ hoàn thiện trong năm nay.
Từ hoạt động này sẽ xây dựng các tiêu chuẩn và chỉ dẫn kỹ thuật.
Để đánh giá và quản lý chất lượng vật liệu tái chế từ chất thải xây dựng.
Để nó có thể đưa được vào cuộc sống thì chúng ta cần phải biến thành những cái quy trình.
Có tính chất pháp lý.
Chính vì thế mà trong cái dự án này thì chúng tôi cũng phối hợp với Bộ Xây dựng.
Để cùng xây dựng và sẽ sớm ban hành và áp dụng vào cuộc sống.
Thì nếu mà có những cái hướng dẫn, văn bản hướng dẫn cụ thể dưới luật thì nó sẽ rất là hiệu quả để có thể áp dụng.
Thì cái này nó như tôi đã nói là nó không chỉ là trong những cái khuôn khổ văn bản hướng dẫn này.
Nó không chỉ là những cái bước giải pháp rất là kỹ thuật mà nó còn có cái sự tham gia của các bên.
Tại giai đoạn 2 của dự án, tiêu chuẩn Việt Nam về yêu cầu kỹ thuật.
Phương pháp thử đối với vật liệu tái chế từ chất thải xây dựng.
Sử dụng làm lớp đường mỏng giao thông đô thị cũng được xác định.
Thực hiện các cái công tác liên quan đến.
Nghiên cứu về chế tạo cũng như là chuyển giao các khoa học công nghệ tiên tiến của Nhật Bản.
Để đưa vào việc tái chế cũng như tái chế phế thải xây dựng cũng như là xử lý các cái vấn đề ô nhiễm môi trường.
Như là ô nhiễm dầu ở trong nguồn nước cũng như là ô nhiễm nước thải.
Phục vụ các công tác nghiên cứu hiện trường và các công tác đo đạc.
Phân tích ở trong phòng thí nghiệm trong các cái hạng mục về các cái chỉ số ô nhiễm.
Nước, đất, không khí cũng như là các cái thành phần, phân tích các cái thành phần của vật liệu.
Không chỉ thí nghiệm, phân tích các yếu tố liên quan đến môi trường của chất thải xây dựng.
Các chất thải xây dựng có thể tái chế cũng được phân tích.
Nghiên cứu, bảo đảm mục tiêu đánh giá các chất cơ học và độ an toàn đối với môi trường của cốt liệu bê tông.
Và gạch tái chế sử dụng làm lớp mỏng đường giao thông.
Các kết quả nghiên cứu tại phòng thí nghiệm sẽ được kết nối xuống các doanh nghiệp.
Để phát triển công nghệ mới nhằm kiểm soát ô nhiễm môi trường và xây dựng hạ tầng từ vật liệu tái chế.
Cái mục tiêu rất quan trọng đó là đưa nó vào được thực tế.
Để triển khai được thực tế thì phải gắn kết với các doanh nghiệp.
Và kết quả của nghiên cứu là người dân phải được hưởng lợi.
Người dân được hưởng lợi ở đây là có.
Một cái môi trường tốt, có được những kết quả nghiên cứu khoa học tốt.
Người dân ở đây là bản thân những người làm trong các doanh nghiệp.
Họ có được những công nghệ tiên tiến và họ tham gia vào quá trình tái chế.
Và quản lý cái phế thải xây dựng này.
Và cái quy trình, cách thức họ làm nó sinh ra cái nguồn lợi nhuận cho doanh nghiệp.
Để hướng tới cái sự phát triển bền vững.
Tuy nhiên, để doanh nghiệp yên tâm đầu tư công nghệ tái chế chất thải xây dựng.
Và có lợi nhuận phục vụ cho phát triển bền vững.
Thì cần phải tháo gỡ những vướng mắc về tài chính đang tồn tại.
Để có cái cơ chế mà sử dụng các cái vật liệu mà tái chế.
Thì Bộ Xây dựng cũng như thành phố Hà Nội thì cũng phối hợp.
Để sớm ban hành cái bộ quy chuẩn vật liệu xây dựng sau tái chế.
Để làm cái cơ sở cho các chủ đầu tư mà khi mà người ta có cái nhu cầu sử dụng việc này.
Cũng có ban hành một cái khung giá.
Giá xử lý để từ đó các doanh nghiệp căn cứ vào cái mức giá đó.
Người ta sẽ quyết định cái dự án đầu tư thì nó có cái thuận lợi hơn.
Để đi đến kết quả cuối cùng của dự án thì vẫn còn cần một chặng đường dài nghiên cứu và ứng dụng.
Trước mắt, chúng ta vẫn rất cần đến nỗ lực đầu tư của doanh nghiệp.
Trong sản xuất vật liệu tái chế từ chất thải xây dựng.
Thực hiện quy hoạch các bãi xử lý trong bối cảnh các đô thị vẫn đang phát triển.
Và quan trọng nhất chính là cần có các chế tài xử lý nghiêm.
Đối với những trường hợp đổ trộm phế thải xây dựng gây ô nhiễm môi trường.
Mọi chất thải đều có thể tái chế.
Với tư duy đó thì nhiều nước trên thế giới đã trở thành những quốc gia tái chế.
Và hạn chế được rất nhiều số rác thải ra môi trường.
Nước ta sẽ còn một chặng đường rất dài để học hỏi kinh nghiệm.
Và những mô hình hiệu quả để tái chế nhiều loại chất thải.
Với nhận thức ngày càng được nâng cao về vấn đề rác thải.
Tái chế thời trang hiện cũng trở thành một môn học bắt buộc tại Đại học Công nghiệp Dệt May.
Điều này rất có ý nghĩa khi mà thời trang nhanh đang bùng nổ.
Và thời trang trở thành ngành công nghiệp đứng trong danh sách 10 ngành hủy hoại môi trường.
Tái chế quần áo cũ chính là hoạt động thiết thực trong đời sống.
Để hướng đến cách tiêu dùng bền vững hơn.
Và trong chuyên mục Sống xanh ngày hôm nay.
Thì mời quý vị khán giả hãy cùng chúng tôi khám phá một giờ học tái chế quần áo cũ.
Những sinh viên học năm ba khoa thời trang, Đại học Công nghiệp Dệt May.
Đang được thầy giáo hướng dẫn thực hành may.
Cũng giống như việc đào tạo may mặc tại nhiều nơi, giảng viên sẽ hướng dẫn cho các em lý thuyết.
Lên ý tưởng thiết kế, lựa chọn chất liệu và may sản phẩm.
Tuy nhiên, lớp học này có điểm khác biệt là sử dụng 100% nguyên liệu.
Từ quần áo đã cũ, hỏng, không còn sử dụng được nữa.
Chúng tôi là những người làm thiết kế thời trang.
Không thể nào để cái tình trạng này tiếp tục xảy ra.
Và phải dùng cái khả năng của mình với công việc của mình.
Để giảm thải lượng rác thải đấy tối đa nhất có thể.
Cho nên là.
Chính lý do đó mà dẫn đến việc chúng tôi đã làm tái chế quần áo.
Nhìn vào sản phẩm các bạn trẻ đang may là túi sách.
Nhiều người cho rằng tái chế thời trang đơn giản.
Là cắt lấy những phần có giá trị còn lại của quần áo.
Và may lại một thứ mới có công dụng khác như túi sách hay ví tiền.
Nhưng với các bạn trẻ này.
Những đồ còn thừa lại của quá trình may tái chế.
Phải được tận dụng triệt để, tránh thải ra môi trường.
Và để may ra một sản phẩm hoàn thiện.
Thì không phải là điều đơn giản.
Bọn tôi thiết kế lại thì sẽ khó khăn hơn so với việc thiết kế và làm mới.
Bởi vì là cái lượng cái khổ của nó sẽ rất là nhỏ hơn.
Cho nên là nó sẽ khó cho việc thiết kế lại để thành một sản phẩm mới.
Bọn tôi đã cố gắng hạn chế sử dụng hoặc hóa chất.
Bởi vì là chủ yếu thì đều qua những cái bộ quần áo đã sử dụng qua hóa chất rồi.
Cho nên là đều có thể mặc được luôn.
Nên là chỉ cần cắt lại và may lại sản phẩm thôi ạ.
Với những sản phẩm được các bạn thiết kế một cách ấn tượng.
Nhà trường cũng trưng bày để khuyến khích tinh thần sáng tạo của các sinh viên.
Tuy nhiên, tính ứng dụng cho các sản phẩm thời trang tái chế vẫn là một thách thức lớn.
Theo cái chương trình đào tạo định hướng ấy.
Thì trường Đại học Công nghiệp Dệt may Hà Nội đào tạo định hướng về thiết kế thời trang.
Tuy nhiên đây là có định hướng về ứng dụng.
Chứ còn cái việc mà về trình diễn hay là trên sàn diễn thì nó có.
Nhưng nó sẽ ít hơn.
Chủ yếu là mang tính ứng dụng.
Mà ứng dụng thì người sử dụng và các nhà thiết kế sẽ định hướng theo hướng đó.
Và hoàn toàn có thể sử dụng được trong đời sống thường ngày của mình.
Trong quá trình mà giảng dạy thì nhà trường cũng đã định hướng một số các cái học phần.
Ví dụ như môn xử lý bề mặt chất liệu, một số các cái học phần mỹ thuật, vẽ mỹ thuật.
Để các em có thể tận dụng những cái sản phẩm cũ.
Để các em thay đổi cái kết cấu, kiểu dáng và bề mặt chất liệu.
Hiện nay thì nhà trường cũng rất là mong muốn.
nhóm sinh viên của nhà trường
Ngành thiết kế thời trang sẽ phát huy tốt hơn nữa.
Trong cái công cuộc mà các em có những cái ý tưởng độc đáo.
Để có thể sử dụng những cái sản phẩm cũ làm mới.
Và sẽ phát triển được những cái sản phẩm theo như cái cách mà chúng ta gọi đó là sản phẩm handmade.
Mỗi một sản phẩm thời trang được tái chế triệt để từ quần áo cũ.
Sẽ mang lại những màu sắc mới cho ngành thời trang.
Cũng như quay vòng giá trị sử dụng của sản phẩm.
Và minh chứng cho khái niệm.
Rác thải là tài nguyên của nền kinh tế tuần hoàn.
Có thể được áp dụng ở mọi nơi nếu con người quyết tâm thực hiện.
Chính mỗi chúng ta đều có thể tự thực hành lối tiêu dùng bền vững hơn, thưa quý vị.
Đơn giản chỉ bằng việc không chạy theo quá nhiều xu hướng thời trang nhanh.
Mua sắm một cách có chọn lọc.
Đó chính là cách mà chúng ta hạn chế được đổ thải vải ra môi trường.
Và đến đây thì thời lượng của chương trình tuần này cũng đã kết thúc.
Xin kính chào và hẹn gặp lại vào chương trình Môi trường và Tài nguyên kỳ sau.